Để ứng phó với biến thể Omicron tại thành phố trong giai đoạn hiện nay.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản khẩn gửi đến các cơ sở y tế trên địa bàn.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị phải tăng cường giám sát, phát hiện sớm biến thể Omicron.
Từ người nhập cảnh và các chùm ca bệnh lây lan nhanh bất thường, lây lan cho nhiều người.
Hoặc có diễn biến tăng nặng nhanh hoặc tử vong nhanh tại cơ sở y tế.
Triển khai đồng bộ hệ thống kiểm dịch từ cấp thành phố đến quận, huyện và phường xã.
Sở Y tế cũng yêu cầu các bệnh viện phải sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh covid mười chín.
Trong tình hình mới, tiếp tục triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Liều bổ sung, liều nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt là đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 cho người thuộc nhóm nguy cơ.